Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Trà Vinh vừa khởi tố bắt tạm giam một số cán bộ chi nhánh Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 8402G.
Có địa chỉ tại xã Lương Hòa, huyện Châu Thành, tỉnh Trà Vinh, gồm Giám đốc Phạm Thị Thanh Thùy, nguyên Phó Giám đốc.
Kiêm trưởng dây chuyền kiểm định Nguyễn Quốc Thống và nguyên nhân viên văn phòng Cao Châu để điều tra về hành vi giả mạo trong công tác.
Theo kết quả điều tra vào ngày 24 tháng 9 năm 2021, Trần Lập Nghĩa trú tại thành phố Hồ Chí Minh đã giả chữ ký của chủ một cơ sở đăng kiểm ở thành phố Hồ Chí Minh.
Để ký quyết định thành lập chi nhánh trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 8402G. Thùy được thuê làm giám đốc, đứng tên người đại diện pháp luật.
Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 8402G hoạt động chỉ có 4 người làm việc, trong đó có 2 người là đăng kiểm viên đủ điều kiện thực hiện việc đăng kiểm.
Do thiếu đăng kiểm viên, Nghĩa đã chỉ đạo Châu, mặc dù Châu không có đầy đủ bằng cấp chuyên môn thực hiện nhiệm vụ.
Ngày 12 tháng 4 năm 2023, Công an tỉnh Trà Vinh khám xét khẩn cấp tại Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 8402G, thu giữ gần 13.000 bộ hồ sơ kiểm định.
Cùng nhiều tài liệu và thiết bị điện tử có liên quan. Trong số này có hơn 11.580 bộ hồ sơ kiểm định có dấu hiệu sai phạm, thu lợi bất hợp pháp số tiền trên 3,5 tỷ đồng.
Số tiền này được chuyển vào tài khoản cá nhân của Nghĩa. Hiện tại Nghĩa đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh khởi tố bắt tạm giam về hành vi nhận hối lộ và giả mạo trong công tác.
Có liên quan đến vụ án hình sự vi phạm quy định về xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại tổ 4 phường Duyệt Trung, thành phố Cao Bằng khiến 5 người thương vong.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Cao Bằng tiếp tục khởi tố bị can, áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú đối với bà Nông Thị Nghiệp, thành ủy viên, bí thư Đảng ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Duyệt Trung và bà Mã Thúy Huyền, công chức địa chính xây dựng của Ủy ban nhân dân phường Duyệt Trung.
Kết quả điều tra cho thấy bà Nông Thị Nghiệp, Bí thư Đảng ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Duyệt Trung và bà Mã Thúy Huyền là người trực tiếp tới kiểm tra đã thực hiện không hết trách nhiệm để bỏ lọt vi phạm của công trình. Hành vi của hai bị can đã cấu thành tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng. Trước đó vào sáng ngày 30 tháng 4, công trình kè đá chắn đất tại tổ 4 phường Duyệt Trung bị sạt lở, gây sập nhà dân, làm 3 người tử vong, 2 người bị thương. Cơ quan công an đã khởi tố bắt tạm giam 3 đối tượng có liên quan. Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra làm rõ và hoàn tất các thủ tục hồ sơ để xử lý các đối tượng trước pháp luật. Tòa án Nhân dân quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử lưu động 3 bị cáo gồm Huỳnh Tấn Lực, Nguyễn Anh Tuấn và

Toàn bộ đường dây và làm rõ đối tượng cầm đầu, ban chuyên án đã khẩn trương vào cuộc và xác định các đối tượng trong đường dây thuộc nhiều địa bàn tỉnh thành phố khác nhau.
Chúng có sự phân công từng công đoạn từ sản xuất, tìm khách hàng tiêu thụ và vận chuyển tiền giả.